Trên biển, thời tiết xấu tiếp tục tập trung ở khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau cho đến Kiên Giang.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tại các khu vực biển này, mưa rào và rông xuất hiện rải rác làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Cường độ gió đông bắc giảm xuống còn cấp 5, nhưng sóng biển vẫn cao từ 2 cho đến 3 mét nên tình trạng biển động vẫn còn.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.